Nhu cầu năng lượng ở ASEAN đã tăng trưởng nhanh chóng cùng với tăng trưởng kinh tế và phát triển xã hội.
Như vậy, phát triển thị trường năng lượng và đầu tư năng lượng cũng như phát triển các công nghệ năng lượng của tương lai.
Năng lượng hóa thạch và năng lượng khác là vấn đề rất quan trọng đối với an ninh năng lượng khu vực.
Hội nghị Bộ trưởng Năng lượng Hiệp hội các quốc gia Đông Nam Á ASEAN lần thứ 37 và các hội nghị có liên quan với chủ đề.
Thúc đẩy chuyển đổi năng lượng thông qua quan hệ đối tác và sáng tạo đã chính thức khai mạc hôm nay.
Ngày 4 tháng 9 tại thủ đô Bangkok. Sau đây là phản ánh của phóng viên thường trú truyền hình nhân dân tại Thái Lan.
Đến dự và phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Thái Lan Prayut Chan-o-cha khẳng định.
Khu vực ASEAN đang phải đối mặt với nhiều thách thức trong lĩnh vực năng lượng, bởi đây là một yếu tố quan trọng.
Ảnh hưởng trực tiếp đến sự phát triển xã hội và tăng trưởng kinh tế.
Hội nghị lần này sẽ tập trung vào thảo luận các vấn đề liên quan đến hợp tác năng lượng nhằm phát triển sự sáng tạo.
Về năng lượng trong ASEAN, cũng như với các nước đối tác đối thoại trong giai đoạn chuyển đổi cơ cấu năng lượng.
Sang kỷ nguyên năng lượng bền vững. Các chủ đề thảo luận liên quan đến phát triển công nghệ và sáng tạo.
Trong lĩnh vực năng lượng nhằm làm cho ASEAN có khả năng thích ứng với kỷ nguyên chuyển đổi cơ cấu năng lượng.
Thay đổi từ các dạng năng lượng hóa thạch sang các loại năng lượng sạch, bền vững hơn trong tương lai.